Thưa quý vị, 2 năm trở lại đây, tình trạng tổ chức đua xe và đua xe trái phép diễn ra phức tạp.
Các quái xế lộng hành ở nhiều địa phương coi thường pháp luật.
Tự ý chặn đường, xẻ lối ngay trên quốc lộ, cao tốc để đua xe.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Tiền Giang đã kiên quyết điều tra.
Xử lý nghiêm nhằm ngăn chặn các hành vi vi phạm của các đối tượng này.
Đêm khuya vắng, người dân sinh sống ven quốc lộ 1 đang ngon giấc.
Bất chợt giật mình hoảng hốt bởi tiếng rồ ga nẹt bô của một nhóm thanh thiếu niên trên đường.
Đó là thực trạng thỉnh thoảng lại diễn ra trên đường vào đêm khuya.
Khi lượng phương tiện tham gia giao thông giảm bớt và khi vắng bóng lực lượng tuần tra.
Táo tận hơn, có khi các đối tượng còn chặn ô tô để tổ chức đua xe.
Kéo xe và quay video clip đăng tải trên mạng xã hội.
Không chỉ xảy ra trên tuyến quốc lộ 1.
Thực trạng này thỉnh thoảng vẫn diễn ra trên quốc lộ 50, quốc lộ 30.
Và một số tuyến tránh đường vắng người, vắng lực lượng tuần tra.
Điển hình như vụ tụ tập chuẩn bị đua kéo xe trên quốc lộ 50.
Đoạn thuộc xã Bình Đông, thị xã Gò Công, hướng ngã ba Bình Xuân về cầu Mỹ Lợi đầu tháng 9.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an triển khai phương án ngăn chặn hiệu quả.
Đã khống chế và tạm giữ 25 đối tượng cùng 34 xe mô tô các loại.
Đưa về công an thị xã Gò Công làm việc.
Khi lực lượng chức năng tổ chức tấn công truy quét, thực trạng này giảm xuống, có khi dừng hẳn.
Nhưng sau đó lại lén lút tụ tập và vi phạm lại xảy ra.
Chính vì vậy, công an tỉnh đã có những biện pháp kiên quyết hơn.
Các cao điểm phòng chống mở ra liên tục, trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo đó, công an tỉnh đề ra kế hoạch, phương án, huy động một số đơn vị nghiệp vụ cấp tỉnh tham gia.
Thành lập tổ công tác phòng chống đua xe trái phép với những phương án cụ thể.
Phù hợp đặc điểm tình hình ở từng địa phương, kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng đua kéo xe trái phép.
Và gần đây nhất vào đêm 1 tháng 10, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép công an tỉnh.
Phối hợp công an huyện Châu Thành đã triển khai phương án ngăn chặn một nhóm khoảng 50 thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô chạy thành đoàn, lạng lách đánh võng, chạy xe một bánh.
Và có biểu hiện đua kéo xe trái phép trên tuyến đường dẫn cao tốc Trung Lương.
Thành phố Hồ Chí Minh, đoàn thuộc ấp 5 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an đã khống chế và tạm giữ 38 đối tượng cùng 25 xe mô tô.
Đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
Hàng đêm, lực lượng chức năng bố trí các tổ công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ 1.
Quốc lộ 30, quốc lộ 50, các tuyến đường tỉnh, đường huyện.
Qua đó kịp thời phát hiện giải tán, xử lý nghiêm các trường hợp điều khiển xe mô tô hai bánh.
Tụ tập phóng nhanh, đua xe lạng lách đánh võng và các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Qua các vụ việc đã xử lý cho thấy, người vi phạm có tuổi đời từ 16 đến 25.
Thường lập nhóm kính, kết nối với nhau qua mạng để tụ tập tổ chức đua xe.
Từ đầu năm 2020 đến nay, qua công tác tuần tra kiểm soát phòng chống đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát giao thông các cấp trên toàn tỉnh đã phát hiện giải tán gần 300 nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Xử lý trên 1.500 trường hợp.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ giấy phép lái xe gần 500 trường hợp.
Tạm giữ xe trên 600 trường hợp, xử lý hành chính tại chỗ khoảng 400 trường hợp. Số đối tượng có dấu hiệu tội phạm.

Trong thời gian tới, lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh các phương án phòng chống đua kéo xe trái phép.
Tuy nhiên, công tác này chỉ thật sự hiệu quả khi mỗi gia đình thực hiện tốt việc chăm sóc, quản lý thanh thiếu niên.
Và mỗi cá nhân trong cộng đồng xã hội phải nêu cao ý thức rèn luyện, tu dưỡng.
Chấp hành nghiêm luật pháp, tham gia các hoạt động giải trí bổ ích lành mạnh.
Từ đó góp phần giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.